Đội Cảnh sát Kinh tế Công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã phát hiện và bắt giữ vụ buôn lậu trị giá gần 100 triệu đồng. Thời điểm trên, lực lượng đội Cảnh sát Kinh tế Công an huyện Hướng Hóa phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 74B 00403 do Lê Văn Hoàng, chú xã Tân Hợp điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 26 nồi cơm điện, bàn là, máy đun nước có nguồn gốc xuất xứ từ Thái Lan với tổng trị giá gần 100 triệu đồng.
Lái xe Hoàng khai nhận toàn bộ số hàng trên được thu mua từ một người dân ở huyện Hướng Hóa rồi vận chuyển về thành phố Đông Hà để tiêu thụ.
Vào chiều qua, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã lai dắt an toàn tàu cá gặp nạn do ảnh hưởng của bão số 3 về cảng Hòn La, tỉnh Quảng Bình, kịp thời cứu 6 ngư dân tỉnh Nam Định trước nguy hiểm của sóng biển và bão số 3 đe dọa.
Tàu cá gặp nạn mang số hiệu ND 2887 TS do anh Nguyễn Văn Chiến, sinh năm 1972, phụ trách tàu.
Khi đang đánh bắt trên biển cách đông đông bắc Mũi Ròn 20 hải lý thì vỡ bánh lái không khắc phục được.
Tàu bị trôi giạt trong điều kiện sóng to, tính mạng của các thuyền viên hết sức nguy hiểm.
Đến 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua, tàu cảnh sát biển 9004 đã tiếp cận được tàu bị nạn và kịp thời cứu 6 thuyền viên trên tàu.
Tin quốc tế, vào ngày 14 tháng 9, ông Red Poling, Giám đốc sáng kiến Minh bạch Hải dương châu Á gọi tắt là AMTI, thuộc Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế gọi tắt là CSIS cho biết.
Các hình ảnh chụp từ vệ tinh hồi tuần trước cho thấy dường như Trung Quốc đang chuẩn bị xây dựng một đường băng.
Thứ ba trên vùng biển tranh chấp tại Biển Đông.
Giám đốc Poling khẳng định rằng các bức ảnh do Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế CSIS chụp vào hôm 8 tháng 9 đã cho thấy hoạt động xây dựng của Trung Quốc. China had reclaimed a piece of land with the retaining wall about 3,000 meters long on Initiative 3, which is
Tại bãi ngầm đá Vành Khăn, một trong những hòn đảo nhân tạo mà Trung Quốc đã xây dựng ở quần đảo Trường Sa.
Theo ông Poling, các hình ảnh cho thấy xuất hiện một khu vực hình chữ nhật cùng một bức tường chắn dài 3.000 mét, tương tự như hoạt động của Trung Quốc từng làm đối với bãi đá chữ thập.